Trong năm 2019, Tổng Bí thư Chủ tịch nước đề nghị ngành tòa án thực hiện nhiều giải pháp để tiếp tục nâng cao chất lượng xét xử, hiện đại hóa công tác giải quyết vụ án để đáp ứng tình hình mới hiện nay với nhiều loại hình tội phạm truyền thống, phi truyền thống và đặc biệt chú trọng đến công tác cán bộ của ngành tòa án.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình thay mặt Thủ tướng Chính phủ trao tặng bằng khen cho một tập thể và 15 cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong công tác tòa án năm 2000.
Chiều ngày 14 tháng 1, dự và phát biểu ý kiến tại hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Đắk Nông năm 2019, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh tiềm năng phát triển của Đắk Nông là rất lớn, vì vậy cần khơi dậy nguồn cảm hứng của sự phát triển.
Đắk Nông cần xóa mặc cảm khó hoặc không phát triển để từ đó có một tư duy, cảm hứng mạnh mẽ trong đầu tư phát triển.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh các nhà đầu tư đến với Đắk Nông, một tỉnh xa xôi và còn nhiều khó khăn thách thức.
Thủ tướng đánh giá cao lãnh đạo tỉnh đã tìm ra những tiềm năng phát triển để thu hút các nhà đầu tư.
Thủ tướng cũng đánh giá cao tiềm năng phát triển công nghiệp chế biến khoáng sản tại Đắk Nông, trong đó trữ lượng bô xít là rất lớn.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng lưu ý Đắk Nông cần chú trọng phát triển đô thị theo hướng xanh, sạch, sinh thái, nhất là khi Đắk Nông là tỉnh duy nhất cả nước chưa có thành phố, coi đây là động lực phát triển đối với địa phương.
Tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và các đại biểu đã chứng kiến Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông trao giấy chứng nhận đầu tư cho các nhà đầu tư với tổng vốn khoảng 2.700 tỷ đồng và lễ ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác đầu tư với một số tập đoàn với tổng nguồn vốn cam kết gần 48.000 tỷ đồng.
Chiều ngày 14 tháng 1, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta đã đến Siem Reap, Campuchia, bắt đầu các hoạt động tham dự hội nghị thường niên Diễn đàn Nghị viện Châu Á-Thái Bình Dương, gọi tắt là APPF, từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 1, theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Campuchia, Chủ tịch APPF 27 Samdech Heng Samrin.
Đón đoàn tại sân bay có Tổng thư ký Quốc hội Campuchia Leng Peng Long, vụ trưởng vụ lễ tân Ban thư ký.
Quốc hội, một số cán bộ ban tổ chức hội nghị APPF 27 và đại diện các tầng lớp nhân dân Campuchia.
Về phía Việt Nam có Đại sứ Việt Nam tại Vương quốc Campuchia Vũ Quang Minh, Tổng lãnh sự Lê Tuấn Khanh và đại diện cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, học tập và làm việc tại Campuchia.
Đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta tham dự hội nghị APPF 27 nhằm tiếp tục thực hiện chủ trương chủ động, tích cực tham gia các hoạt động ngoại giao nghị viện đa phương, phát huy vai trò và vị thế của ta tại diễn đàn này, góp phần thúc đẩy những nỗ lực ngoại giao chung của nhà nước ta vì hòa bình, hợp tác và phát triển.
Đây cũng là dịp để các đại biểu Quốc hội nước ta tiếp xúc và trao đổi với các nghị sĩ các nước về những mối quan tâm chung của khu vực và thế giới.
Bên cạnh đó, sự tham dự của Quốc hội Việt Nam tại hội nghị APPF 27 còn với vai trò là nước chủ nhà của hội nghị APPF 26, góp phần làm nổi bật những đóng góp của Quốc hội nước ta đối với sự phát triển của APPF, đồng thời xuất phát từ mối quan hệ đoàn kết hữu nghị truyền thống và hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Campuchia, thể hiện sự ủng hộ của Quốc hội Việt Nam với Quốc hội Campuchia.
Dự kiến Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân sẽ có bài phát biểu tại lễ khai mạc với tư cách là Chủ tịch tiền nhiệm, Chủ tịch APPF 26 và có các cuộc tiếp song phương với lãnh đạo nghị viện một số nước.
Cũng trong chiều ngày 14 tháng 1, trong khuôn khổ hội nghị thường niên Diễn đàn Nghị viện Châu Á Thái Bình Dương lần thứ 27 APPF 27, đồng chí Nguyễn Hạnh Phúc, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Đã có cuộc gặp với Tổng thư ký Quốc hội Vương quốc Campuchia Leng Penglong.
Tại cuộc gặp, đồng chí Nguyễn Hạnh Phúc nhấn mạnh sẽ thúc đẩy triển khai thực hiện các thỏa thuận đã ký giữa Quốc hội hai nước cũng như giữa Văn phòng Quốc hội Việt Nam và Ban Thư ký Quốc hội Campuchia đạt được hiệu quả cao nhất.
Trao đổi về dự án xây dựng nhà làm việc Quốc hội Campuchia, Tổng thư ký Quốc hội Leng Vang Long trân trọng cảm ơn Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã dành cho Quốc hội Campuchia quà tặng ý nghĩa này.
Cho biết hiện nay Campuchia đang tích cực triển khai dự án.
Hôm nay, Kiểm toán Nhà nước Việt Nam đã tổ chức hội nghị tổng kết năm 2018 và công tác triển khai năm 2019.
Đến dự hội nghị có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Năm 2018, Kiểm toán nhà nước đã hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Điểm nhấn quan trọng trong năm qua đó là kiểm toán nhà nước đã thực hiện xử lý tài chính, tiết kiệm cho ngân sách nhà nước 89.600 tỷ đồng.
Trong đó thu về ngân sách nhà nước hơn 20.500 tỷ đồng, giảm chi ngân sách nhà nước gần 24.000 tỷ đồng.
Như vậy, năm qua đã tăng thu giảm chi cho ngân sách nhà nước tăng hơn 18% so với năm 2007.
Đồng thời qua kiểm toán đã đề nghị sửa đổi, hủy bỏ 115 văn bản pháp luật nhằm bịt lỗ hổng về cơ chế.
Năm 2018 cũng là năm đánh dấu sự phát triển lớn mạnh và có ý nghĩa trọng đại đối với Kiểm toán Nhà nước Việt Nam.
Khi tổ chức thành công Đại hội các cơ quan kiểm toán tối cao châu Á ASOSAI 14.
Tại hội nghị, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đã đánh giá cao công tác kiểm toán nhà nước năm 2018, đồng thời chỉ đạo phương hướng thực hiện trong thời gian tới của ngành.
Năm 2019, Kiểm toán nhà nước đưa ra 8 nhóm nhiệm vụ và 10 nhóm giải pháp.
Nhằm cụ thể hóa các nghị quyết, chủ trương của Đảng và Nhà nước và thực hiện tốt mục tiêu của chiến lược phát triển kiểm toán nhà nước đến năm hai nghìn.
Chiều ngày 14 tháng 1 tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở.
Tổ chức hội nghị tổng kết việc xây dựng và thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở năm 2018, triển khai nhiệm vụ năm 2019.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở cùng các đồng chí.
Phó trưởng ban thường trực, Phó trưởng ban chỉ đạo Trung ương thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở đồng chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, theo đồng chí Trương Thị Mai, năm 2019, bên cạnh những tác động tích cực tới tình hình phát triển của đất nước và cuộc sống của người dân.
Còn nhiều vấn đề cần được quan tâm cải thiện như nhiều người dân ở vùng sâu, vùng xa, miền núi, hải đảo, vùng dân tộc thiểu số.
Và một bộ phận người nghèo tại các đô thị có cuộc sống khó khăn, khoảng cách giàu nghèo trong xã hội có xu hướng gia tăng.
Bên cạnh đó, tạo cơ hội để người dân tham gia tự nguyện tự giác vào quá trình phát triển như một chủ thể thực sự cũng là động lực lớn để thực hiện tốt quy chế dân chủ cơ sở.
Các cấp ủy Đảng, chính quyền cần thực sự quan tâm đến quyền lợi ích hợp pháp chính đáng của người dân.
Có cơ chế bảo đảm để người dân được tham gia đóng góp ý kiến vào quá trình ban hành và thực thi các chính sách.
Chiều ngày 14 tháng 1 tại Hà Nội, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã chủ trì cuộc họp.
Với các bộ ngành địa phương về xây dựng đề án định hướng hoàn thiện thể chế chính sách, nâng cao chất lượng hiệu quả, thu hút và sử dụng đầu tư nước ngoài đến năm 2030.
Tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá dự thảo đề án định hướng hoàn thiện thể chế, chính sách, nâng cao chất lượng.
Hiệu quả thu hút và sử dụng đầu tư nước ngoài FDI đến năm 2030 đã liệt kê được nhiều vấn đề liên quan tới FDI.
Nhưng chưa nêu bật được những nội dung then chốt.
Liên quan đến thực trạng, xu hướng phát triển của khu vực FDI, đặt ra nền tảng thu hút lĩnh vực này trong giai đoạn tới.
Việc xây dựng đề án FDI thời gian tới cần lắng nghe ý kiến các chuyên gia, tiếp thu các chỉ đạo của Thủ tướng.
Tại hội nghị tổng kết 30 năm thu hút đầu tư FDI, thể hiện được xu hướng thu hút FDI và sự thay đổi, hoàn thiện chính sách thu hút đầu tư.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị Bộ Kế hoạch Đầu tư tiếp tục hoàn thiện dự thảo đề án, nêu bật được thực trạng, định hướng giải pháp quan trọng.
Để phát huy hơn các thuận lợi, khắc phục những hạn chế để khu vực FDI tiếp tục đóng góp quan trọng cho sự phát triển của đất nước.
Liên quan đến bãi rác Nam Sơn, huyện Sóc Sơn, khu vực tập kết xử lý rác lớn nhất của thành phố Hà Nội bị người dân phong tỏa.
Đến cuối giờ chiều ngày hôm nay, các xe chở rác thải đã được đi vào bãi tập kết.
Từ khi xảy ra sự việc.
Người dân ba xã vùng ảnh hưởng của khu liên hợp xử lý chất thải Nam Sơn tập trung đông người chặn xe chở rác.
Huyện Sóc Sơn cùng các sở ban ngành đã tập trung vào cuộc.
Địa phương đã tổ chức ít nhất hai cuộc đối thoại, lắng nghe tâm tư nguyện vọng, giải đáp những khúc mắc.
Đồng thời vận động người dân ủng hộ chủ trương của thành phố về giải phóng mặt bằng.
Vùng ảnh hưởng môi trường khu vực từ 0 đến 500 mét.
Kết quả đến khoảng 16 h 20 chiều ngày 14 tháng 1.
Người dân ba xã nêu trên đã tự động.
Tháo dỡ lều bạt ra về.
Phương tiện chuyên chở đã có thể vận chuyển rác vào tập kết tại khu liên hợp xử lý chất thải Nam Sơn.
Sau khi hoãn phiên xét xử ngày 8 tháng 1 vừa qua do vắng mặt bị cáo Hoàng Công Lương và một số bị hại.
Hôm nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình đã mở lại phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử.
Đối với 7 bị cáo trong vụ tai biến y khoa tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Làm 9 người thiệt mạng trong quá trình chạy thận nhân tạo vào ngày 29 tháng 5 năm 2017. Tham gia phiên tòa có mặt đủ 7 bị cáo, trong đó 2 bị cáo bị đưa ra truy tố với tội danh vô ý làm chết người được quy định tại khoản 2, điều 98 Bộ luật hình sự năm 1999 là Hoàng Công Lương và Bùi Mạnh Quốc. 5 bị cáo bị truy tố tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng được quy định tại khoản 2, điều 285 Bộ luật hình sự năm 1999.
Trần Văn Thắng, Hoàng Đình Khiếu, Trương Quý Dương và Đỗ Anh Tuấn.
Tại phiên tòa, sau khi trình bày các lý do dẫn đến việc vắng mặt của bị cáo Hoàng Công Lương trong ngày 8 tháng 1 vừa qua.
Các luật sư bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho bị cáo đã đề nghị hội đồng xét xử tiếp tục cho hoãn phiên tòa.
Vì lý do sức khỏe của bị cáo, đồng thời đề nghị hội đồng xét xử ra quyết định thực hiện trưng cầu giám định pháp y sức khỏe tâm thần đối với bị cáo.
Tuy nhiên, trước hội đồng xét xử, bị cáo Hoàng Công Lương cho biết bản thân vẫn có đủ sức khỏe để có thể có mặt tại phiên tòa.
Từ các ý kiến trên, sau khi xem xét, hội đồng xét xử đã bác đề nghị của các luật sư về việc đề nghị hoãn phiên tòa xét xử.
Đồng thời cho rằng việc vắng mặt của một số người có liên quan không ảnh hưởng đến nội dung phiên tòa.
Nên vẫn tiếp tục mở phiên tòa xét xử các bị cáo theo quy định.
Trong buổi sáng, hội đồng xét xử tiến hành thẩm tra lý lịch, căn cước của các bị cáo và những người có quyền lợi và nghĩa vụ có liên quan.
Tại phiên tòa xét xử, có 31 luật sư đăng ký tham gia tố tụng.
Trong đó có 10 luật sư đăng ký bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho bị cáo Hoàng Công Lương.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 10 ngày.
Chuyển sang các tin tức quốc tế.
Hôm nay, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã có cuộc hội đàm với người đồng.
Cấp Nhật Bản Taro Kono tại thủ đô Moscow.
Trong đó, ông Lavrov tuyên bố khởi động đàm phán ký hiệp ước hòa bình giữa Nga và Nhật Bản.
Tại cuộc hội đàm, Ngoại trưởng Nga Lavrov nhấn mạnh.
Quan hệ giữa Nga và Nhật Bản trong những năm gần đây đã phát triển tốt theo nhiều định hướng.
Hai bên đã duy trì các cuộc tiếp xúc ngoại giao và quốc phòng.
Bao gồm các cuộc gặp 2+2, các cuộc tiếp xúc giữa hai hội đồng an ninh.
Theo Ngoại trưởng Nga, Moscow ủng hộ những nỗ lực để đưa quan hệ song phương với Tokyo lên tầm cao mới.
Về vấn đề hiệp ước hòa bình, Ngoại trưởng Nga nêu rõ.
Lãnh đạo Nhật Bản cần tuân thủ các thỏa thuận về vấn đề này mà Tổng thống Vladimir Putin và Thủ tướng Shinzo Abe đạt được cho tới nay.
Về phần mình, Ngoại trưởng Nhật Bản cho rằng hai nước cần phải tận dụng tối đa những lợi ích trong tiềm năng của quan hệ song phương.
Ông nhấn mạnh rằng các cuộc gặp tại Moscow sẽ dành để bàn thảo vấn đề ký hiệp ước hòa bình.
Và đây sẽ là vòng đàm phán thứ nhất. Hai bên nhất trí sẽ đẩy nhanh tiến trình đàm phán, sẵn sàng vượt ra khỏi những quan điểm trước đây.
Các nghị sĩ hàng đầu của Đảng Cộng hòa Mỹ đã lên tiếng phản đối ý định của Tổng thống Donald Trump ban bố tình trạng khẩn cấp quốc gia để gia tăng sức ép xây dựng tường biên giới với Mexico.
Đây là vấn đề mấu chốt gây bất đồng giữa hai phe Cộng hòa và Dân chủ, dẫn tới việc chính phủ Mỹ phải đóng cửa một phần do hết ngân sách hoạt động từ ngày 21 tháng 12 vừa qua.
Phát biểu với báo giới, Thượng nghị sĩ Ron Johnson, Chủ tịch Ủy ban An ninh Nội địa của Thượng viện, đã chỉ trích ý định của Tổng thống Donald Trump, cảnh báo việc ban bố tình trạng khẩn cấp sẽ phải đối mặt với rào cản pháp lý và gây ra những khó khăn lớn hơn cho kế hoạch xây dựng bức tường biên giới.
Đây cũng là quan điểm của Chủ tịch Ủy ban Tư pháp Thượng viện.
Lindsey Graham và hạ nghị sĩ Steve Scalise, nhân vật quyền lực thứ hai của Đảng Cộng hòa tại Hạ viện.
Cả hai nhân vật này đều kêu gọi ông Donald Trump và giới lập pháp tiếp tục đối thoại.
Theo kết quả khảo sát do Washington Post thực hiện và công bố, có tới 53% số người Mỹ cho rằng Tổng thống Donald Trump và Đảng Cộng Hòa là nguyên nhân khiến chính phủ phải đóng cửa một phần, trong khi con số này phía bên Đảng Dân Chủ là.
indonesia đã tìm thấy hội đồng của tổng thống donald trump và đảng cộng hòa
Hộp đen ghi âm buồng lái chiếc máy bay Boeing 737 MAX của hãng hàng không Lion Air gặp nạn cách đây 2 tháng, làm toàn bộ 189 người trên máy bay thiệt mạng.
Ủy ban An toàn Giao thông Indonesia đã đưa ra thông báo tìm thấy hộp đen thứ hai, song chưa có thông tin về vị trí tìm thấy hộp đen này.
Ngày 29 tháng 10 năm 2018, máy bay Boeing 737 MAX thực hiện chuyến bay mang số hiệu 610 của Lion Air đã rơi xuống biển Java.
Sau khi cất cánh từ Jakarta.
3 ngày sau khi xảy ra tai nạn, tức là ngày 1 tháng 11, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy hộp đen lưu trữ dữ liệu chuyến bay.
Các dữ liệu cho thấy máy bay đã lao xuống biển từ độ cao hơn 1.000 mét với vận tốc 640 km một giờ.
Lion Air đã phải chi tới 2,6 triệu đô la để tìm kiếm hộp đen thứ hai, trong đó thuê tàu lặn Everest của Hà Lan có gắn thiết bị điều khiển từ xa hiện đại nhất.
Hiện chưa tìm thấy thi thể của 64 nạn nhân.
Bộ Giao thông Indonesia cũng đã đình chỉ.
Công tác của một số lãnh đạo và nhân viên kỹ thuật của hãng này để phục vụ điều tra.
Theo kết quả một cuộc khảo sát công bố mới đây, lần đầu tiên trong 5 năm qua, nhu cầu dịch vụ tài chính tại Anh đã giảm và không có dấu hiệu cải thiện trong ngắn hạn.
Trong quý 4 2018, lợi nhuận từ ngành dịch vụ tài chính, vốn là ngành tạo ra nguồn thu hút ngân sách lớn nhất cho nước Anh.
Tiếp tục đi ngang sau hai quý liên tiếp không tăng trưởng.
Khảo sát thực hiện với 84 công ty trong lĩnh vực tài chính.
Cũng cho thấy nhu cầu dịch vụ tài chính sẽ tiếp tục giảm trong quý 1 năm nay, kéo theo lợi nhuận của ngành sẽ giảm lần đầu tiên trong vòng 3 năm qua.
Giới phân tích cho rằng ngành dịch vụ tài chính Anh đang chịu tác động bởi những bất ổn kinh tế vĩ mô và tình hình Brexit.
Kết hợp với những giao động trên thị trường toàn cầu và việc phải tuân thủ các quy định.
Ngoài ra, triển vọng của ngành này cũng đang rơi vào ngưỡng đáng báo động khi lòng tin và sự lạc quan của thị trường ngày càng bị suy yếu.
Theo kế hoạch, thỏa thuận Brexit sẽ được đưa ra bỏ phiếu tại Quốc hội trong ngày 15 tháng 1.
Nếu bị bác bỏ, tương lai của trung tâm tài chính London sẽ càng trở nên mờ mịt. Bản tin thời.